Trong công văn hỏa tốc gửi cho Tổng cục Đường bộ ngày hôm nay, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Tổng cục chỉ đạo các địa phương.
Trong vòng 15 ngày, bắt đầu từ 0 giờ sáng mai ngày 1 tháng 4, phải dừng hoạt động các tuyến chở khách công cộng liên tỉnh, nội tỉnh.
Dừng hoạt động các xe hợp đồng, xe du lịch, taxi, xe buýt trong cả nước, trừ trường hợp đặc biệt, gồm lý do công vụ.
Vận chuyển nhu yếu phẩm, xe đưa đón công nhân, chuyên gia của các doanh nghiệp, chuyên chở nguyên vật liệu sản xuất hàng hóa.
Các bến xe khách tại địa phương cũng phải dừng hoạt động đối với các tuyến vận tải hành khách liên tỉnh, nội tỉnh.
Bộ Giao thông Vận tải cũng yêu cầu Cục Đường sắt Việt Nam chỉ được khai thác một đôi tàu chặng Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội.
Các hãng hàng không chỉ khai thác tuyến Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh hai chuyến khứ hồi một ngày, Hà Nội - Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh - Đà Nẵng một chuyến khứ hồi một ngày.